Đã có không ít trường hợp học sinh bị ngộ độc thực phẩm khi ăn những món quà vặt trước cổng trường.
Tuy nhiên, tình trạng kinh doanh buôn bán hàng rong, quả vặt vẫn đang diễn ra khá phổ biến ở nhiều trường học.
Những loại quả vặt, thức ăn này hầu như là sử dụng nguồn thực phẩm không bảo đảm chất lượng.
Không được kiểm dịch, không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Phụ huynh thì không thể kiểm soát được con cái mình.
Việc buôn bán lại nằm ngoài cổng trường nên nhà trường rất khó quản lý.
Màu sắc bắt mắt, đa dạng đủ các loại, từ thức ăn đến thức uống.
Những loại quà vặt này luôn thu hút các em học sinh.
Không chỉ có các em nhỏ bậc mầm non, tiểu học, mà ngay cả những học sinh trung học đều yêu thích.
Điều đáng nói là chỉ cần nhìn vào thì cũng đủ biết đây là thực phẩm bẩn hay sạch.
Hóa chất, phụ gia tạo màu không rõ nguồn gốc, thức ăn dùng để chế biến thì hoàn toàn không được kiểm dịch.
Nơi chế biến lại nằm bên lề đường đầy bụi bẩn.
Các bậc phụ huynh, người thì cho rằng vì con đến trường nên họ không thể kiểm soát được việc con mua và ăn quà vặt.
Nhưng cũng có người đồng tình mua những loại thức ăn này cho con.
Nếu đi học không kịp ăn sáng thì cứ đến cổng trường mua quà vặt thay cho buổi sáng.
Việc không kiểm soát tiền chi tiêu của con.
Cũng tạo điều kiện cho trẻ tự ý mua quá nhiều quà vặt.
Nguy cơ ngộ độc thực phẩm xảy ra là rất cao.

Các bậc phụ huynh và thầy cô giáo cần thường xuyên nhắc nhở con em mình không nên dùng các loại thức ăn, quà vặt không rõ nguồn gốc xuất xứ, chế biến kém vệ sinh trước cổng trường học. Cơ quan chức năng cần tăng cường hơn nữa việc quản lý hàng rong, kinh doanh buôn bán quà vặt.